Vâng, chắc hẳn là quý vị cũng đang muốn biết về tình hình thời tiết sẽ như thế nào.
Để có thể sắp xếp các hoạt động phù hợp cho 2 ngày cuối tuần phải không ạ?
Vâng, thưa quý vị, ngày hôm nay thì một đợt không khí lạnh yếu sẽ gây chuyển thời tiết ở Bắc Bộ.
Gió không mạnh nhưng mà thời tiết một vài nơi thì sẽ có mưa rào và rông.
Sau đó thì bắt đầu từ ngày mai, mưa sẽ lan xuống khu vực Bắc Trung Bộ.
Vâng, do có không khí lạnh tràn về, nhiệt độ tại thủ đô Hà Nội sẽ giảm khoảng 3 đến 4 độ C.
Thời tiết khá là mát mẻ, rất thích hợp cho các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Tuy nhiên thì vào chiều tối thì có lúc sẽ có mưa rào và dông, quý vị cần hết sức lưu ý.
Vâng, còn ở khu vực Nam Bộ, chiều và tối sẽ tiếp tục có mưa rông, mưa lớn có thể gây ngập úng tại các khu đô thị.
Bên cạnh đó thì do ảnh hưởng của triều cường có thể khiến cho các vùng trũng thấp ven sông.
Vùng ngoài đê bao, các tỉnh ven biển khu vực Đông Nam Bộ ngập úng trong khoảng thời gian là sáng sớm và buổi chiều.
Hiện tượng này thì cũng sẽ làm tăng nguy cơ xâm nhập mặn trên các sông ở khu vực Đông Nam Bộ.